Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do khối không khí lạnh đã suy yếu và dần lệch đông.
Nên tại các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ mưa sẽ giảm nhanh, trời khô ráo hơn.
Sáng sớm thì có sương mù, còn trưa chiều thì có nắng nhẹ.
Về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây cũng giảm nhẹ.
Ngày đêm giao động là từ 13 đến 23 độ, trời chuyển rét cả ngày.
Tương tự tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới, mưa cũng giảm nhanh.
Sáng sớm có sương mù, trưa chiều đôi lúc hửng nắng.
Với mức nhiệt cao nhất ngày giao động là từ 22 đến 25 độ.
Khu Tây Bắc có nơi còn vượt ngưỡng 25 độ.
Ở khu vực Trung Bộ từ ngày mai mưa cũng sẽ giảm nhanh.
Tại khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Hà Tĩnh.
Dự báo trong ngày mùng 8 thì mưa sẽ dịch chuyển xuống phía Nam.
Và tập trung chính ở khu vực các tỉnh Quảng Bình cho đến Thừa Thiên Huế.
Cục bộ có nơi thì có rông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá cũng như gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra ngập úng tại các khu vực vùng trũng thấp.
Và sau đó đến ngày mùng 9 thì mưa tại đây cũng giảm nhanh.
Nền nhiệt tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế thì cũng giảm nhẹ.
Giao động là từ 15 đến 25 độ, trời rét.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Quảng Ngãi.
Trong ngày mùng 8 thì cũng có mưa rông mạnh.
Sang ngày mùng 9 thì mưa sẽ giảm nhanh.
Còn đối với các tỉnh thuộc khu vực Nam Trung Bộ.
Do ít chịu ảnh hưởng của khối không khí lạnh.
Nên chỉ có mưa cục bộ vài nơi.
Về nhiệt độ thì nền nhiệt trên toàn khu vực vẫn giao động.
Từ 20 đến 30 độ.
Ở vùng cao Tây Nguyên do không chịu ảnh hưởng.
Của hình thế thời tiết xấu nào.
Nên tiếp tục duy trì chỉ có mưa vài nơi.
Vào lúc chiều tối.
Ban ngày thì khu vực có nắng nhiều.
Với mức nhiệt ngày đêm giao động là từ 17 đến 32 độ.
Tại các tỉnh thành Nam Bộ trong 3 ngày tới.
Cũng chỉ có mưa vài nơi vào lúc chiều tối.
Ban ngày thì có nắng.
Với mức nhiệt trưa chiều đạt ngưỡng là từ 32 đến 35 độ.
Cục bộ có nơi nắng nóng.
Khi mức nhiệt có thể vượt ngưỡng 35 độ.
tại các tỉnh thành nam bộ trong ba ngày tới

cục bộ có nắng nắng nha

trong ba ngày tới